Sau một tuần xét xử và nghị án vào chiều ngày 12 tháng 8, Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã tuyên phạt Nguyễn Minh Tuấn.
Trú tại xã Dương Tơ, thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, 5 năm tù về tội vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Và một năm tù về tội sử dụng con dấu hoặc tài liệu giả của cơ quan tổ chức.
Theo cáo trạng vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 17 tháng 1 năm 2021, nhóm của Đậu Văn Duy và Cao Xuân Nam.
Cùng chú tại thành phố Phú Quốc đi đến gặp Tuấn tại một nhà nghỉ để đòi tiền thì xảy ra mâu thuẫn.
Tuấn bị nhóm Duy và Nam đánh thì bị chủ nhà đuổi ra ngoài, sau đó do có sử dụng rượu bia nên Tuấn lái ô tô.
Va chạm thẳng vào đuôi xe máy của Nam và Duy đang lưu thông cùng chiều phía trước, hậu quả làm Duy bị tử vong.
Còn Nam bị thương tích 18%. Trong quá trình điều tra, cơ quan công an phát hiện Tuấn sử dụng giấy phép lái xe giả.
Do đặt mua trên mạng. Ngoài mức án nêu trên, Tuấn còn bồi thường cho gia đình của Duy và Nam số tiền.
Trên 300 triệu đồng.